Ưu điểm nổi bật về chất liệu, thiết kế dễ sử dụng và đặc biệt là có thể giúp điều hòa nhiệt độ cơ thể cho y bác sĩ trong thời tiết nắng nóng. Đây là mẫu áo chống sốc nhiệt do chính đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an nghiên cứu ý tưởng và sáng tạo.
Thiết kế áo khá đơn giản, gồm thân áo lưới ba lỗ và bên trong được may thành bốn túi dùng để đựng đá khô.
Để tránh đá lạnh tiếp xúc trực tiếp lên da người, đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã thiết kế xung quanh một lớp xốp cách nhiệt có độ dày 1 cm và được đặt trong túi zip để chống nước.
Đặc biệt của.
Áo bảo hộ chống sốc nhiệt này là nó rất đơn giản, nó giúp cho cái quá trình thoát nhiệt ở cơ thể và hơi lạnh của đá, keo đá được tỏa ra.
Chúng tôi không lấy cái hơi lạnh, không lấy cái lạnh trực tiếp của đá mà chúng tôi lấy hơi lạnh của đá để tỏa ra như một điều hòa 4 chiều âm chạy trong khung áo thì nó sẽ cân bằng được nhiệt độ cơ thể rất là tốt.
Chỉ sau vài ngày, một khối lượng công việc lớn.
Từ khâu lên ý tưởng thiết kế áo chống sốc nhiệt và thử nghiệm sản phẩm đã được hoàn thành.
Chi phí sản xuất một chiếc áo chống sốc nhiệt chỉ từ 50.000 đồng, bao gồm áo lưới và đá khô.
Sau khi nghiệm thu, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đánh giá áo chống sốc nhiệt có hiệu quả tốt trong thời gian từ 6 đến 8 tiếng, đủ một ca làm việc cho các y bác sĩ.
Áo được mặc bên trong lớp áo bảo hộ phòng dịch, có tác dụng điều hòa nhiệt độ cơ thể, tránh được tình trạng sốc nhiệt khi làm việc trong điều kiện nắng nóng.
Phát minh, sáng chế thì là do chúng tôi phát minh ra và sản xuất với quy mô nhỏ để đưa vào ứng dụng.
Khi mà đã được chấp nhận và sự tin tưởng của đánh giá của nhân viên y tế thì chúng tôi sẽ báo cáo với lãnh đạo các cấp và thậm chí là các doanh nghiệp đứng ra giúp chúng tôi để sản xuất may đại trà.
Tôi hy vọng rằng là với những cái phát minh và cái sản phẩm nhỏ bé của bệnh viện sẽ góp phần giúp cho cán bộ và nhân viên y tế ở tuyến đầu chống dịch giảm tải và nâng cao được cái sức khỏe.
Trong giai đoạn đầu, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đã gửi chi viện cho Bệnh viện Dã chiến số 2 Bắc Giang hơn 60 áo chống sốc nhiệt.
Sau lưng của các chiến sĩ áo trắng trong cuộc chiến với dịch bệnh là hàng triệu trái tim nhân dân cả nước đang hướng về.
Và sẽ càng ấm lòng hơn khi những sản phẩm thiết thực như thế này được chính đồng chí, đồng đội, đồng nghiệp tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an làm nên để hỗ trợ cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Tất cả với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
29 hộp test thử nhanh COVID-19 bày bán tại cơ sở kinh doanh trang thiết bị y tế thuộc công ty cổ phần tổng hợp Lâm Khang không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Vừa bị đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Vào chiều ngày 3 tháng 6 vừa qua. Mặt hàng bộ xét nghiệm kit test nhanh thuộc nhóm các mặt hàng trang thiết bị vật tư y tế muốn nhập khẩu Việt Nam phải được Bộ Y tế thẩm định và cấp phép mới được lưu hành.
Trước tình trạng nhiều người giao bán bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 tràn lan trên mạng không có kiểm soát, đại diện Tổng cục Quản lý Thị trường đã lên tiếng khuyến cáo người dân không nên tự mua về dùng.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh trang thiết bị y tế thuộc công ty cổ phần tổng hợp Lâm Khang tại số 151 C3.
Khu đô thị Đại Kim, Hoàng Mai, Hà Nội do bà Đào Hồng Thắm là giám đốc.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện 29 hộp test thử nhanh COVID-19.
Chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp, đồng thời khai nhận đã mua trôi nổi trên mạng internet, không hóa đơn chứng tử.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo quảng cáo, mỗi bộ kit này gồm hai dụng cụ thử được nhập khẩu từ Hàn Quốc.
Có giá bán từ 550 đến 1.100.000 đồng một bộ.
Các bộ kit xét nghiệm này chưa biết có hiệu quả trong việc xác định bị nhiễm virus SARS-CoV-2 cũng như được cấp phép lưu hành hay chưa.
Nguy hiểm hơn là nếu các kit xét nghiệm này là giả mạo, chất lượng không đảm bảo.
Không những không phát hiện ra bệnh mà nguy cơ phát tán, lây lan dịch bệnh nếu bị bỏ sót.
Việt Nam đã quy định kể cả các xét nghiệm nhanh phải được sử dụng ở phòng thí nghiệm và phải đảm bảo an toàn sinh học.
Chúng ta nên mua các bộ kit test của các cơ quan đã được Bộ Y tế cấp phép.
Các cái bộ kit test đã được kiểm định, đã được cấp và dán những cái chứng nhận đạt yêu cầu về y tế, không được.
Để các tổ chức cá nhân lợi dụng để kiếm lời bất chính, gây ảnh hưởng đến tính mạng và sức khỏe của bản thân.
Tổng cục Quản lý thị trường đã chỉ đạo các cục quản lý thị trường.
Phối hợp với các đơn vị liên quan ra soát trên các sản giao dịch thương mại điện tử để kiểm tra, xác minh thông tin.
Trong đó chú trọng phát hiện và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa.
Để sản xuất, kinh doanh, buôn bán, vận chuyển hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ dùng để phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vào ngày hôm qua cho biết các tổ liên ngành huyện Bù Đốp đã tổ chức ra quân.
Phát hiện xử phạt 26 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng với tổng số tiền 29 triệu đồng.
Ngay đợt ra quân tại khu vực này còn rất nhiều người chủ quan xem thường dịch bệnh, không đeo khẩu trang.
Nhiều người đeo khẩu trang không đúng cách.
Đội phản ứng nhanh đã tuyên truyền giải thích về nguyên tắc phòng dịch cũng như đeo khẩu trang đúng cách để bảo vệ sức khỏe.
Qua đó, có một số trường hợp tỏ ra không biết cố tình đeo khẩu trang.
Đội phản ứng nhanh sau khi nhắc nhở đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính theo quy định.
Riêng các đối tượng là trẻ em, người lớn tuổi, đội phản ứng nhanh đã tặng khẩu trang tuyên truyền nhắc nhở.
Sau khi được tuyên truyền đã nhận được phản ứng tích cực từ phía người dân.
Trong thời gian tới, bên cạnh việc thực hiện có hiệu quả các yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Công an huyện Bù Đốp tiếp tục chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ công an xã, thị trấn phối hợp chặt với phòng y tế.
Và các lực lượng liên quan tăng cường tuần tra, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm bảo đảm không để dịch COVID-19 bùng phát và lây lan trên địa bàn.
Các số báo ra sáng nay có gì đáng chú ý? Mời quý vị cùng điểm qua một vài nội dung cùng với biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân.
Trong mục phòng chống diễn biến hòa bình.
Có bài viết "Hãy biết quay đầu là bờ" thông tin.
Công an tp Hà Nội ra quyết định truy nã bị can Lê Văn Dũng, 51 tuổi.
Còn gọi là Lê Dũng Vova, quê Ứng Hòa, Hà Nội về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bài viết, nhắc tới Dũng Vova.
Nhiều người biết đến danh xưng nhà báo và kênh TV tự phát qua nền tảng mạng xã hội Facebook.
Với tên gọi Chấn Hưng TV, Cộng hòa TV Việt Nam.
Nhưng ít ai biết Lê Văn Dũng từng là sinh viên của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Dù được học hành đào tạo cơ bản.
Nhưng Dũng lại không chọn con đường đóng góp xây dựng quê hương như bao bạn bè cùng trang lứa.
Dũng chọn cho mình một con đường khác, đó chính là trà đạp lên lợi ích của dân tộc.
Mưu nhờ ngoại bang nhằm can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam, trục lợi cá nhân.
Từ người tham gia biểu tình, khiếu kiện tụ tập trước cửa các cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài.
Lê Văn Dũng tự biến mình thành một đối tượng chống đối với cái mác nhà báo.
Sử dụng mạng xã hội Facebook để thực hiện các livestream trực tuyến.
Nhằm xuyên tạc, đưa những thông tin sai sự thật, kêu gọi đấu tranh đòi dân chủ.
Thay đổi thể chế chính trị tại Việt Nam sang đa nguyên đa đảng.
Đồng thời kêu gọi nước ngoài can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Người xưa nói, lưới trời lồng lộng, sự trốn tránh nào cũng sẽ là định khung tăng nặng trước pháp luật.
Bởi vậy, đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những ai đang dắp tâm đi theo con đường sai trái như Lê Văn Dũng.
Hãy biết dừng lại để ngẫm sự phải trái.
Nếu chót nhúng chàm thì như dân ta vẫn nói, quay đầu là bờ, biết sám hối để nhận sự khoan hồng của luật pháp.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường nhấn mạnh.
Chính phủ và Bộ Y tế ưu tiên tiêm vaccine cho công dân khu công nghiệp để phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Theo thông tin tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ vào tháng 5 vừa qua.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cho biết.
Khu công nghiệp hiện nay là một đơn vị rất quan trọng trong việc tham gia thực hiện mục tiêu kép.
Nếu dịch bệnh lây lan ở khu công nghiệp sẽ lây lan rất nhanh và rất đông người.
Đây là nơi có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Chính phủ, Bộ Y tế đã có những chỉ đạo quyết liệt về việc phòng dịch trong khu công nghiệp.
Trong đó có nội dung ưu tiên tiêm vaccine cho công nhân ở khu công nghiệp.
Cũng trên báo Lao động thông tin.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có quyết định trích quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Để trả toàn bộ chi phí thời gian các em phải đi cách ly tập trung 21 ngày.
Tính từ thời điểm bùng phát dịch thứ tư đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Theo đó đã có hỗ trợ cho hơn 4.000 trẻ em đang cách ly.
Theo thông tin thì trước đó, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Cơ quan này và Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã quyết định hỗ trợ tiền ăn.
Cho tất cả trẻ em từ 0 đến 16 tuổi đang điều trị cách ly y tế tập trung.
Và phải cách ly y tế tập trung theo quyết định của cấp có thẩm quyền.
Mức hỗ trợ 80.000 đồng một ngày một cháu trong 21 ngày.
Áp dụng từ thời điểm ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12 năm nay.
Nguồn hỗ trợ từ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Về khó khăn trong quá trình triển khai, cơ quan này cho biết.
Mọi việc khá thuận lợi vì triển khai theo hệ thống ngành dọc của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cơ quan chức năng sẽ phối hợp với trung tâm CDC các tỉnh để nắm được danh sách chuẩn.
Những em đang cách ly sẽ chuyển kinh phí trước.
Những em đã cách ly xong rồi thì phối hợp với chính quyền địa phương để chuyển tiền về đúng địa chỉ gia đình.
Báo tin tức Thông tấn xã Việt Nam thông tin.
Tối qua, các đơn vị chức năng trên tuyến biên giới đã bắt giữ 107 trường hợp nhập cảnh trái phép.
Trong đó, tuyến Việt Nam Trung Quốc phát hiện 15 trường hợp, tuyến Việt Nam Lào 3 trường hợp và tuyến Việt Nam Campuchia 89 trường hợp.
Trước tình hình phức tạp đó, thời gian tới bộ đội biên phòng tiếp tục tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở, kênh rạch trên biên giới, vùng biển.
Tập trung các hướng địa bàn trọng điểm phức tạp, phối hợp với các lực lượng nắm chắc diễn biến tình hình. Thành lập thêm hàng trăm.
Tổ chốt tăng cường hợp tác quốc tế đối ngoại biên phòng, chủ động trao đổi chia sẻ thông tin với lực lượng bảo vệ biên giới các nước láng giềng.
Để thống nhất biện pháp ngăn chặn xử lý theo đúng quy định.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân ở khu vực biên giới, vùng biển không tiếp tay bao che đưa dẫn người xuất nhập cảnh trái phép.
Điều tra xử lý nghiêm các đối tượng đường dây đưa dẫn người xuất nhập cảnh trái phép.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí. Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh. Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Thưa quý vị, những thông tin mở đầu sẽ liên quan đến công tác phòng chống dịch Covid-19. Một số chùm ca bệnh tại khu vực miền Tây và miền Đông Nam Bộ có liên quan đến người từ thành phố Hồ Chí Minh nên trong ngày 4 tháng 6.
Mật phục, lực lượng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Sa Đéc đã phát hiện nhóm đối tượng.
Có hành vi tụ tập đua xe vào.
Cổ vũ đua xe trái phép.
Qua mời làm việc 19 đối tượng có liên quan.
Ở các huyện Lấp Vò, Lai Vung, Châu Thành.
Và thành phố Sa Đéc.
Có độ tuổi từ 14 đến 20.
Đã thừa nhận hành vi tụ tập đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép.
Tại khu vực đường dt 845.
Đoạn thuộc địa bàn xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc.
Và đường Nguyễn Tất Thành thuộc phường 1 thành phố Sa Đéc. Tôi cũng mong muốn công an quan cũng nhờ quyết mấy tụi trẻ này cho đừng đua xe nữa. Đua xe là cái nhiều.

Công an thành phố Sa Đéc đã mời đại diện cha mẹ.
Số thanh niên nói trên đến thông báo tình hình vi phạm.
Và tạm giữ các phương tiện liên quan.
Để tiếp tục củng cố chứng cứ.
Làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Tham gia nhằm xử lý nghiêm theo quy định. Ban lãnh đạo công an thành phố Sa Đéc cũng đã họp để chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an xã phường thì tăng cường hơn nữa cái công tác nắm tình hình và giải quyết dứt điểm các cái điểm thường xuyên các đối tượng này tụ tập đua xe trái phép.
Và thực hiện là tuyên truyền giáo dục cho phụ huynh học sinh nắm để về cái những hành vi đua xe trái phép này là vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe của chính con em của mình, và từ đó để góp phần để đảm bảo an ninh trật tự trong cái thời gian sắp tới. Bên cạnh mức phạt tiền lên đến 8 triệu đồng.
Hiện chế tài liên quan còn áp dụng hình thức phạt bổ sung.
Là tịch thu phương tiện.
Trường hợp làm chết người thì sẽ bị phạt tù.
Từ 12 đến 20 năm.
Vì sức khỏe và tính mạng của con người là trên hết.
Đề nghị mỗi cá nhân hãy nêu cao ý thức.
Chấp hành luật giao thông đường bộ.
Nhằm tránh đi những hệ lụy đau lòng.
Xảy ra từ tai nạn giao thông.
Một hoạt động đáng chú ý khác.
Của lực lượng công an.
Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Vừa trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh.
Cho hai đơn vị vì có thành tích.
Trong làm sạch dữ liệu dân cư.
Vượt thời gian quy định, phục vụ cho công tác.
Cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Theo kế hoạch.
Tại buổi lễ, công an thị xã đã trao giấy khen.
Của giám đốc công an tỉnh cho công an.
Phường Trà Lồng và công an phường Vĩnh Tường.
Có thể thấy thời gian qua.
Cán bộ chiến sĩ công an các địa phương.
Và đơn vị liên quan đã tích cực thực hiện.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp và quản lý.
Căn cước công dân có gắn chip.
Nỗ lực thu nhận cấp căn cước công dân cho người dân.
Kể cả ban đêm, ngày nghỉ, ngày lễ.
Phát huy thành tích đạt được.
Lực lượng công an tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ, quyết tâm hoàn thành.
Xuất sắc chiến dịch cấp thẻ căn cước công dân.
Theo chỉ tiêu của Bộ Công an giao.
Đảm bảo chất lượng dữ liệu thông tin dân cư.
Đúng, đủ, sống và sạch.
Phần cuối của Sáng Phương Nam là cập nhật.
Văn hóa xã hội. Thưa quý vị, trong ngày 6 tháng 4.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã gửi văn bản đến Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Và các hội nghề nghiệp liên quan.
Với yêu cầu đề nghị hợp tác chấn chỉnh.
Một số hiện tượng tiêu cực liên quan.
Đến giới nghệ sĩ trên mạng xã hội.
Đặc biệt là trong quảng cáo sản phẩm.
Trong tháng qua, nhiều quảng cáo trên mạng xã hội.
Facebook và YouTube gây tranh cãi.
Bởi nghệ sĩ xuất hiện quảng cáo thực phẩm chức năng hoặc tiền ảo với nhiều thông tin không đúng thực tế. Do đó, văn bản của.
Văn hóa Thể thao và Du lịch nêu rõ cần phối hợp.
Với nhiều ban ngành, hiệp hội nghề nghiệp.
Chấn chỉnh các hành vi tiêu cực được bộ nhắc tới.
Như quảng cáo thuốc gây hiểu nhầm.
Về công dụng của thuốc, đưa tin thiếu kiểm chứng.
Trên mạng xã hội, xúc phạm cá nhân.
Lưu hành bản ghi âm ghi hình có nội dung.
Không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Truyền thống của dân tộc.
Bên cạnh đó, nghệ sĩ cũng phải rà soát.
Thói quen phát ngôn trên mạng xã hội.
Giữ thuần phong mỹ tục trên tinh thần.
Lan tỏa giá trị tốt đẹp, không kích động.
Bạo lực hay gây hấn. Nội dung này.
Liên quan đến ồn ào của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải.
Cùng đăng tải với nhiều từ ngữ phản cảm vừa qua.
Về phạm trù quảng cáo sản phẩm.
Thì nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và nghệ sĩ.
Quyền Linh đã chính thức có lời xin lỗi khán giả.
Cùng cam kết cẩn trọng hơn khi truyền.
Thông tin sản phẩm đến với cộng đồng.